Bên lề Đại hội đồng lần thứ 140 Liên minh Nghị viện Thế giới IPU 140 đang diễn ra tại Doha, Qatar.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân tiếp tục có nhiều cuộc tiếp xúc song phương với các nhà lãnh đạo các nước trên thế giới.
Tại cuộc hội kiến với Chủ tịch Quốc hội Iran Ali Ardeshir Larijani vào sáng ngày 8 tháng 4 theo giờ địa phương.
Chủ tịch Quốc hội chúc mừng chính phủ và nhân dân Iran giữ được ổn định chính trị xã hội và đạt được những thành tựu to lớn.
Bảo đảm vị thế của Iran trong khu vực và trên thế giới.
Khẳng định Việt Nam luôn coi trọng quan hệ hữu nghị và hợp tác cùng có lợi với Iran.
Vui mừng trước những bước phát triển tốt đẹp trong quan hệ giữa hai nước, đặc biệt là sự hợp tác giữa hai kênh Quốc hội.
Chủ tịch Quốc hội Iran nhấn mạnh sẽ sớm gửi công hàm khẳng định Iran ủng hộ Việt Nam.
Và Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ.
Chủ tịch Quốc hội Iran cũng đề nghị hai nước cần phối hợp thúc đẩy việc xuất nhập khẩu hoa quả.
Hàng nông thủy sản của Việt Nam và Iran, quan tâm đến việc hợp tác nông nghiệp xuyên biên giới.
Iran đề nghị Việt Nam hỗ trợ về kỹ thuật trồng lúa cao sản, hợp tác trong nhiều lĩnh vực như giáo dục và hải quan.
Trước đó, tại cuộc hội kiến với Chủ tịch Quốc hội Georgia Irakli Kobakhidze.
Ngài Isaac Ikobakize cảm ơn.
Việt Nam đã đồng ý để Georgia mở đại sứ quán tại Hà Nội và cho biết việc mở đại sứ quán dự kiến sẽ được tiến hành vào cuối năm.
Chủ tịch Quốc hội Georgia khẳng định Georgia mong muốn tăng cường hợp tác kinh tế với Việt Nam.
Về phần mình, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đề nghị hai nước tăng cường trao đổi đoàn cấp cao.
Tăng cường tiếp xúc và ủng hộ lẫn nhau tại các diễn đàn hợp tác đa phương, đặc biệt là tại Liên Hợp Quốc.
Khẳng định Việt Nam sẵn sàng là cầu nối và là cửa ngõ giúp Georgia vào thị trường các nước Đông Nam Á.